Do đặc thù địa hình cao nguyên, đồi dốc quanh co, không khuyến khích mở rộng các tuyến đường nội đô, cùng với đó phần lớn các bãi đỗ xe ô tô khu vực trung tâm có quy mô nhỏ, nên việc tìm kiếm chỗ đỗ xe là điều khó khăn hiện nay tại thành phố du lịch Đà Lạt.
Trước thực trạng đó, ngành chức năng và chính quyền địa phương đã có giải pháp cụ thể gì để giải quyết tình trạng này?
Là địa bàn trung tâm thành phố Đà Lạt, phường 1 hiện có 7 điểm đỗ xe, nhưng phần lớn là quy mô nhỏ, chủ yếu dành cho các loại xe dưới 16 chỗ và xe tải nhỏ.
Các loại xe du lịch từ 24 đến 45 chỗ rất khó để vào được khu vực này trong những giờ cao điểm, nên buộc phải dừng đỗ xe dưới lòng lề đường. Cái vị trí đặc thù của Đà Lạt mình nó lại khác ở các nơi khác, không thể mở rộng được. Nên chính vì vậy là kéo theo cái lượng khách du lịch cộng theo phương tiện xe cộ không có bến bãi đậu đỗ, nên dẫn đến người ta là đậu ở dưới lòng đường có.
Hiện nay Đà Lạt có 2 bến xe lớn và 30 điểm bãi đỗ xe các loại với diện tích 6,4 hectare, sức chứa khoảng 1.000 xe ô tô.
Tuy nhiên, người dân và du khách đều mong muốn các điểm đỗ xe phải được cải tạo, bố trí hợp lý hơn. Ai cũng mong muốn và người dân cũng mong muốn điều đấy.
Cái vấn đề nó không phải là ở chỗ cái lệ phí là bao nhiêu, nhưng mà vấn đề là đổ xe cho có bến, có nơi đổ xe cho nó hẳn hoi để người ta đi người ta an tâm. Triển khai các giải pháp về bãi đỗ xe mùa cao điểm du lịch, tỉnh Lâm Đồng đặt ra mục tiêu ngắn hạn đến năm 2020.
Dành tối thiểu khoảng 25% quỹ đất cho hạ tầng giao thông, trong đó giao thông tĩnh tại các điểm dừng đỗ xe khoảng 7%.
Tuy nhiên về lâu dài rất cần có những quy hoạch hợp lý.
Để giải quyết cái bài toán về giao thông cho thành phố Đà Lạt trong tương lai, tăng cường xây dựng các cái bãi đậu đỗ xe.
Ở ngoại vi thành phố, không để đáp ứng cái nhu cầu là giải quyết cái xe trước khi vào thành phố.
Hay là tổ chức các phương tiện giao thông công cộng đi vào thành phố, các loại hình giao thông.
Ví dụ thêm xe điện, monorail hay là một số vị trí là làm ngầm, ví dụ vân vân.
Thì để làm sao giải quyết cái tình trạng giao thông của Đà Lạt nó một cách ổn định lâu dài.
Đà Lạt đang triển khai xây dựng thành phố thông minh.
Người dân phố núi và du khách hy vọng trong tương lai không xa.
Sẽ có lời giải hợp lý, thông minh về bài toán bãi đỗ xe trên thành phố du lịch nổi tiếng này.